Thực hiện kế hoạch về kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh.
Điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đưa đón học sinh đến trường trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Sau khi tiến hành tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về sử dụng ô tô làm dịch vụ đưa đón học sinh.
Đồng thời kiểm tra thanh tra giao thông tỉnh Yên Bái đã phát hiện và tạm đình chỉ 14 xe không đủ điều kiện hoạt động.
Theo đó, qua kiểm tra 15 hộ cá nhân tham gia kinh doanh dịch vụ đưa đón học sinh với số lượng là 18 xe ô tô.
Từ 29 đến 40 chỗ ngồi tại 6 điểm trường.
Lực lượng chức năng phát hiện có 12 hộ hoạt động không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Có 14 phương tiện không có phù hiệu xe hợp đồng và không lắp thiết bị hành trình.
Thanh tra giao thông tỉnh Yên Bái đã quyết định tạm đình chỉ hoạt động 14 phương tiện này.
Yêu cầu hoàn thiện việc phòng chống cháy nổ, giấy phép kinh doanh vận tải, phù hiệu xe hợp đồng.
Bảo đảm đúng theo các quy định của pháp luật về vận tải đưa đón học sinh.
Nếu cố tình không thực hiện sẽ bị từ chối hợp đồng và bị xử lý theo quy định của pháp luật từ tháng 12 năm 2019.